Cơ quan cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Yên Bái vừa phối hợp với công an huyện Mù Cang Chải bắt đối tượng Lý A Su.
Đây là đối tượng bị truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Vào khoảng cuối tháng 12 năm 2020, do không có tiền mua ma túy sử dụng, đối tượng Lý A Thù đã rủ Lý A Su cùng trú tại bản Pú Nhu Háng Sung.
Xã La Pán Tẩn, huyện Mù Cang Trải đến khu vực công ty cổ phần phát triển du lịch xanh Thịnh Đạt đóng trên địa bàn, lấy trộm 11 thanh kim loại.
Khi các đối tượng đang trên đường đi về khu vực ngã Ba Kim, xã Búng Luông để tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Căn cứ tài liệu điều tra, Tòa án Nhân dân huyện Mù Cang Chải đã ra quyết định xử phạt Lý A Thù 8 tháng tù giam, Lý A Su xử phạt hành chính.
Tuy nhiên, trong quá trình tại ngoại, Lý A Thù đã trốn thi hành án.
Cơ quan cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh đã ra quyết định truy nã đối với Lý A Thù về tội trộm cắp tài sản.
Đến ngày 6 tháng 9, biết không thể thoát tội, Lý A Thù đã đến công an huyện Mù Cang Chải đầu thú.